Để phục vụ tốt nhu cầu mua sắm của nhân dân thủ đô, góp phần ổn định thị trường.
Bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn thành phố, đồng thời sẵn sàng ứng phó với dịch COVID-19 trong dịp Tết.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành công văn về bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa dịp cuối năm 2020.
Và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các quận huyện, thị xã phối hợp Sở Công Thương bố trí địa điểm cho doanh nghiệp.
Mở rộng mạng lưới bán hàng, điểm kinh doanh bán hàng phục vụ Tết.
Phối hợp với công an thành phố kiểm tra công tác phòng chống cháy nổ tại các chợ, trung tâm thương mại, siêu thị.
Các kho hàng, cửa hàng kinh doanh xăng dầu, khí đốt hóa lỏng trên địa bàn.
Kiên quyết giải tỏa các chợ cóc, các tụ điểm kinh doanh và các điểm trông giữ xe không phép, trái phép.
Vi phạm an toàn giao thông trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội cũng đẩy mạnh lực lượng thanh tra chuyên ngành, tập trung thanh tra vào lĩnh vực an toàn thực phẩm trong dịp Tết.